Tội phạm trộm cắp tài sản hoạt động với nhiều thủ đoạn khác nhau.
Từ đơn lẻ đến hình thành băng nhóm có tổ chức.
Chúng thường lợi dụng sự sơ hở, mất cảnh giác của người dân để ra tay.
Liên tiếp trong thời gian qua, cơ quan công an các địa phương đã khám phá, bắt giữ hàng loạt vụ trộm cắp tài sản.
Lo lắng bất an là tâm lý của một số hộ dân sống tại khu nhà shop house.
Biệt thự liền kề trên đường Mê Linh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Chị Đặng Thị Huyền, trú tại tổ 2 phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu rất bàng hoàng.
khi kể lại sự việc mà chị bị kẻ gian đột nhập lấy đi điện thoại và ví tiền.
Em tỉnh dậy là lúc đó là rất sợ.
Mà mình đang mang thai nữa, cho nên sợ là đánh thuốc mê rồi ảnh hưởng tới con á.
Cái hai vợ chồng thôi giục hết luôn để chạy đi xuống bệnh viện khám nào.
Lúc đó là khám thai trước đã, vì bắt đầu mới lên công an để báo.
Còn đối với chị Ngô Thị Ngọc Linh, trú tại tổ 1, phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu.
Vụ việc bị trộm đột nhập tưởng như chỉ có trên phim đã xảy ra với gia đình chị.
Đối tượng đột nhập từ cửa sau.
Thời điểm vào rạng sáng, khi mọi người đều ngủ say.
Nên không ai hay biết.
Lúc tỉnh dậy, hiện trường khiến cả gia đình ngỡ ngàng.
Trộm đột nhập vào thì mình cũng tâm lý rất là sợ, lo lắng.
Nếu mà có trường hợp mà ví dụ như là mình đang ngủ mà trộm đột nhập vào nhà.
Mình mà bất thình lình mà mình phát hiện ra thì nó sẽ xảy ra những cái điều đáng tiếc hơn.
Tiếp nhận thông tin, Công an phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu đã khẩn trương xác minh.
Sàng lọc đối tượng nghi vấn.
Thủ đoạn của đối tượng được xác minh là vô cùng tinh vi và có tính toán kỹ lưỡng.
Tài sản trộm cắp phần lớn là điện thoại di động, máy tính xách tay hay tiền mặt.
Đây đều là những thứ dễ mang đi và dễ tẩu tán.
Trong quá trình xác minh, một đối tượng nổi lên với thủ đoạn tương tự và từng bị công an quận Liên Chiểu bắt giữ.
Manh mối được tập hợp để đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu vào cuộc truy tìm.
Đối tượng như thế là rất manh động, khi người dân đang ngủ thì đột nhập vào trong nhà, vào các tầng, tầng 2, tầng 3, vào các phòng ngủ ngang nhiên như thế, trộm cắp tài sản.
Sau khi có đặc điểm tượng nghi vấn rồi, các lực lượng công an phường, công an quận, các lực lượng dân phố dân phòng tổ chức tuần tra mật phục chốt chặn trên địa bàn phường.
Thì qua đó thì đã xác định được đặc điểm cũng như là lai lịch của đối tượng.
Trong khi công an quận Liên Chiểu và các đơn vị nghiệp vụ tập trung vào cuộc truy xét, đối tượng vẫn đang chuẩn bị đột nhập vào các mục tiêu khác.
Với sự quyết tâm cao, vào tối ngày 16 tháng 9 năm 2023, một tổ công tác đã truy xét đến tận Quy Nhơn để bắt giữ đối tượng Trần Xuân Trung, 33 tuổi, quê tại tỉnh Hà Tĩnh, di lý về Đà Nẵng.
Thấy nhà nào sơ hở mà không khóa cửa thì mình đột nhập vào lấy cắp điện thoại và tiền vào các mục đích tiêu xài cá nhân.
Tại cơ quan công an, Trung thừa nhận gây ra hơn 25 vụ.
Đột nhập biệt thự liền kề và nhà dân trên địa bàn quận Liên Chiểu cũng như cả thành phố Đà Nẵng, lấy đi 26 chiếc điện thoại di động, 5 chiếc máy tính xách tay, khoảng 10 triệu đồng tiền mặt trị giá hơn 300 triệu đồng.
Qua cái phương thức thủ đoạn của đối tượng thì là cũng cảnh báo người dân, nhất là những người mà ở tại các cái biệt thự liền kề, rồi là ở tại các cái shop house là phải có cái biện pháp để bảo vệ.
Cái tài sản của mình. Trần Xuân Trung đã bị tạm giam và khởi tố bị can để phục vụ quá trình xác minh làm rõ vụ án.
Tại tỉnh Tiền Giang, trong tháng 7 và tháng 8 năm 2023, trên địa bàn.

Trộm cắp tài sản. Thủ đoạn của tội phạm.
Chủ yếu lợi dụng vào lúc chủ nhà đi vắng để đột nhập.
Trộm cắp tài sản hoặc lợi dụng sơ hở của người dân để tài sản bên ngoài tại các vườn cây ăn trái.
Không có người trông giữ để trộm cắp, gây thiệt hại tài sản hàng trăm triệu đồng và ảnh hưởng tới an ninh trật tự trên địa bàn.
Đơn cử vụ trộm cắp xảy ra tại xã Đông Hòa Hiệp, anh Lê Minh Lực khóa cửa nhà đi công việc.
Khi trở về thì phát hiện mất một số trang sức trị giá hơn 200 triệu đồng.
15, 20 em không nhớ chính xác, rồi hai vợ chồng đi.
Vợ em về trước khoảng 7 giờ 40, mở cửa ra thì phát hiện mất cái két sắt.
Rồi nhìn vòng vòng thì mới thấy khách cửa sổ phòng đi vào.
Cùng thời điểm này, nhiều hộ dân trên địa bàn xã Hậu Thành, huyện Cái Bè cũng bị mất nhiều tài sản.
Cắt rào vô rồi cái là nó xeo cửa vô trong kho, đẩy hai cái máy mà mình xịt thuốc á, hai bộ.
Một cái vô tưa với một cái đầu bơm, đồ đạc dụng cụ rồi nó hốt ra hết.
Ban đêm thật ra tôi cũng không có ở đây.
Công an huyện Cái Bè đã vào cuộc điều tra.
Ngày 10 tháng 9 năm 2023, Công an huyện Cái Bè phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh bắt giữ nhóm 6 đối tượng đều cư trú ở huyện Cái Bè.
Cả 6 đối tượng này đều nghiện ma túy.
Từ tháng 6 năm 2023 đến khi bị bắt, chúng đã thực hiện 23 vụ trộm cắp tài sản.
Số tài sản trộm được chúng mang đi bán lấy tiền tiêu xài.
Và mua ma túy về sử dụng.
Riêng vụ trộm trang sức tại xã Đông Hòa Hiệp.
Chúng mang lên thành phố Hồ Chí Minh bán được hơn 100 triệu đồng.
Sau khi bắt giữ các đối tượng, nhiều người dân cũng đã đến giao nộp các tài sản mua của các đối tượng trộm cắp.
Công an đã thu hồi tài sản trị giá hơn 100 triệu đồng.
Qua thực tế cho thấy, thủ đoạn phạm tội của kẻ gian trong việc đột nhập để trộm cắp tài sản không có gì mới.
Các đối tượng gây án thường lợi dụng sơ hở của những gia chủ.
Như gia đình đi làm vào ban ngày, nhà không có người trông coi hoặc đêm tối.
Các gia đình ngủ say, quên không đóng cửa, khóa cửa ra vào ban công, cửa sổ.
Để tiếp cận và dùng kim cộng lực, xà cây, mỏ lết để cắt móc khóa, cậy phá cửa kính, phá khóa, phá song sắt cửa.
Để chủ động phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm trộm cắp tài sản.
Thì mọi người cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Luôn chủ động tự quản lý và bảo vệ tài sản của mình.
Khi phát hiện đối tượng có biểu hiện nghi vấn hoạt động trộm cắp tài sản.
Mọi người phải nêu cao tinh thần cảnh giác, theo dõi di biến động của chúng.
Đồng thời bí mật thông tin cho lực lượng công an nắm và giải quyết tình hình.